Hà Nội thêm 611 ca cộng đồng, hơn 18.000 F điều trị tại nhà.
Sở Y tế Hà Nội tối mùng 1 tháng 1 năm 2022 thông tin.
Ngày đầu năm mới, thủ đô ghi nhận 1.741 ca mắc COVID-19 mới, giảm hơn 170 ca so với ngày hôm qua.
Đây là ngày thứ 10 liên tiếp Hà Nội ghi nhận trên 1.700 ca mới mỗi ngày.
Trong số này có 611 ca cộng đồng, 1.022 ca tại khu cách ly và 108 ca tại khu phong tỏa.
Một số quận huyện ghi nhận nhiều bệnh nhân trong ngày như Hoàng Mai 246 ca, Đống Đa 202 ca.
Hà Đông 154 ca, Ba Đình 150 ca, Bắc Tử Liêm 113 ca, Thanh Trì 99 ca, Tây Hồ 98 ca.
Có 1.741 bệnh nhân phân bố tại 301 xã phường thị trấn thuộc 29.
Chín trên 30 quận huyện thị xã.
Trong đó 611 ca cộng đồng ghi nhận tại 205 xã phường thuộc 26 trên 30 quận huyện.
Một số quận huyện có nhiều bệnh nhân tại cộng đồng như Ba Đình 73 ca, Hoàng Mai 71 ca, Cầu Giấy 57 ca.
Thanh Trì 56 ca, Hà Đông 50 ca và Tây Hồ 44 ca.
Cộng dồn số ca mắc tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư kể từ ngày 29 tháng 4 năm 2021.
Là 50.600.
Trong đó, số ca mắc ghi nhận ngoài cộng đồng là 17.023 ca.
Số ca mắc là đối tượng đã được cách ly 33.657 ca.
Theo Sở Y tế, tính tới hết ngày 31 tháng 12, Hà Nội có gần 28.000 bệnh nhân COVID-19 đang điều trị.
Trong đó có khoảng 18.000 F điều trị tại nhà, chiếm khoảng 65% tổng bệnh nhân.
Tại huyện Gia Lâm, địa phương vừa nâng cấp độ dịch lên vùng cam, nguy cơ cao.
Ủy ban nhân dân huyện vừa ban hành văn bản điều chỉnh các biện pháp phòng chống dịch.
Thực hiện các biện pháp hành chính tương ứng cấp độ ba.
Theo đó, kể từ 12 h ngày 2 tháng 1, trên địa bàn huyện không tổ chức các hoạt động hội họp.
Không tổ chức liên hoan cuối năm, sự kiện tập trung trên 20 người trong một phòng.
Không tụ tập từ 10 người trở lên ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện.
Huyện cũng yêu cầu các địa phương dừng triệt để các nghi lễ tôn giáo, tín ngưỡng, thờ tự.
Dừng tất cả các hoạt động văn hóa thể thao.
Giải trí tại các địa điểm công cộng.
Riêng các nhà hàng, cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống, giải khát.
Chỉ được phép bán hàng mang về và đóng cửa trước 21 giờ hàng ngày.
Biến chủng Omicron đã xuất hiện trong bối cảnh Hà Nội ghi nhận gần 2.000 ca F0 mỗi ngày.
Khiến các chuyên gia y tế nhận định tình hình dịch bệnh trên địa bàn vào năm 2022.
Sẽ tiếp tục diễn biến phức tạp.
Trong năm 2021, làn sóng dịch COVID-19 thứ tư ập đến với sự thống trị.
Của biến chủng delta.
khiến công tác phòng chống dịch của Hà Nội gặp nhiều vất vả, khó khăn và thách thức.
Tuy nhiên, với sự vào cuộc quyết liệt, sự nỗ lực của cả hệ thống chính trị.
Sự chung sức đồng lòng của người dân, Hà Nội vẫn giữ được thế chủ động.
Kiểm soát dịch bệnh trên địa bàn.
Thời điểm trước khi bước sang năm mới 2022, Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu.
Cố vấn cao cấp Trung tâm đáp ứng khẩn cấp sự kiện y tế công cộng Việt Nam.
đã có những trao đổi về diễn biến dịch bệnh trong thời gian tới.
Và các cách ứng phó.
Ông cho rằng diễn biến dịch trên địa bàn thành phố trong dịp Tết âm lịch sắp tới.
Và trong nửa đầu năm 2022 sẽ tiếp tục diễn biến rất phức tạp.
Sự phức tạp nằm ở chỗ, diễn biến dịch sẽ phụ thuộc cả yếu tố chủ quan và yếu tố khách quan.
Trong đó, về yếu tố khách quan, hiện tình hình dịch bệnh trên thế giới vẫn diễn biến phức tạp.
Đặc biệt là sự xuất hiện của biến chủng Omicron.
Bên cạnh đó, trong dịp Tết, nhiều người ở nước ngoài có nhu cầu.
Về Việt Nam nhập cảnh vào Hà Nội cũng tạo ra gánh nặng trong công tác giám sát người nhập cảnh.
Để phòng chống dịch lây lan từ nước ngoài về.
Về yếu tố chủ quan, trong dịp Tết, nhu cầu đi lại của người dân giữa các địa phương tăng cao.
Nhu cầu đi lại trong địa bàn thành phố cũng tăng cao.
Đồng thời, sẽ có nhiều cá nhân, tổ chức có nhu cầu tổ chức các cuộc họp.
Sinh hoạt, giao lưu đông người vào dịp này.
Vậy nên nếu Hà Nội không thực hiện quyết liệt, đồng bộ các biện pháp.
Thì công tác phòng chống dịch sẽ rất khó khăn.
Đặc biệt trong bối cảnh các ca mắc hàng ngày trên địa bàn Hà Nội chưa có dấu hiệu giảm nhiệt.
Thì việc dịch bệnh có bùng lên hay không trong năm 2022 sẽ phụ thuộc rất nhiều.
Vào khả năng đáp ứng phòng chống dịch của Hà Nội.
Ngay bây giờ, nếu không đáp ứng đúng, không quyết liệt hơn.
Thì tôi cho rằng dịch bệnh rất dễ bùng phát, nhất là sau dịp Tết âm lịch sắp tới.
Hà Nội vẫn đang kiểm soát được dịch bệnh trong thời gian qua.
Thành phố đã đi đúng hướng, bài bản trong việc triển khai các biện pháp phòng chống dịch.
Dù cũng có lúc hệ thống y tế cơ sở bắt đầu bị quá tải.
Tuy nhiên, việc hệ thống y tế cơ sở bị như vậy là do vấn đề điều tiết bệnh nhân vào các tầng điều trị.
Khi xuất hiện nhiều F quá đột ngột gây ra cả sự lo lắng, thiếu bình tĩnh của người bị nhiễm SARS-CoV-2.
Cơ sở y tế lần đầu tiên phải làm công việc mới mẻ là tư vấn điều trị cho những F.
Trong khi đó, khi lực lượng y tế có hạn, chưa chuẩn bị kịp, cùng với việc bệnh nhân liên hệ không được.
Khiến họ đến thẳng bệnh viện, đã gây ra hiện tượng quá tải ảo cho hệ thống điều trị.
Ông Trần Đắc Phu cho rằng Hà Nội đã quyết liệt trong công tác phòng chống dịch rồi.
Thì hiện tại càng cần phải quyết liệt hơn nữa.
Bên cạnh đó, thành phố cũng cần có giải pháp trong dịp Tết dựa trên cơ sở đánh giá nguy cơ dịch bệnh.
Ví dụ như hạn chế đám đông, hạn chế người dân giao lưu, đi lại trong khoảng thời gian này.
Khi được hỏi về thách thức đặt ra cho Hà Nội khi biến thể Omicron xuất hiện, ông cho biết.
Dù Omicron chưa xuất hiện, chỉ một biến chủng Delta hoành hành đã khiến cho tình hình dịch bệnh có diễn biến rất phức tạp.
Vì vậy, Hà Nội cần phải lưu ý về biến chủng mới ngay.
Đồng thời, thành phố cần có các biện pháp quyết liệt để làm sao vừa tổ chức cho người dân một dịp Tết an vui.
nhưng vẫn phòng chống được dịch bệnh, tránh tình trạng mọi người đón Tết xong thì dịch lại bùng phát lên.
Tiếp tục là những thông tin về tình hình dịch COVID-19 tại Hà Nội.
Ubnd tp Hà Nội vừa công bố.
Đánh giá cấp độ dịch trong phòng chống dịch COVID-19 được cập nhật đến ngày 31 tháng 12.
Theo đó, thành phố Hà Nội đang ở cấp độ 2, vùng vàng, nguy cơ trung bình.
Hai huyện Phúc Thọ và Phú Xuyên ở cấp độ 1 nguy cơ thấp.
10 quận huyện ở cấp độ 3, vùng cam nguy cơ cao.
Bao gồm Ba Đình, Gia Lâm, Hai Bà Trưng, Hoàn Kiếm, Hoàng Mai, Long Biên, Nam Từ Liêm, Tây Hồ, Thanh Trì, Thanh Xuân.
Tám quận huyện thị xã còn lại ở cấp độ hai.
Thành phố không có địa phương nào.
Ở cấp độ 4, nguy cơ rất cao.
Như vậy, so với tuần trước, tuần này Hà Nội đã có thêm 3 quận huyện nâng cấp độ phòng chống dịch là Thanh Xuân, Gia Lâm và Thanh Trì.
Do có số ca mắc giảm, quận Đống Đa từ vùng cam đã hạ nhiệt và chuyển xuống cấp độ 2, vùng vàng.
Về cấp xã phường có 111 xã phường thị trấn ở cấp độ 3.
Xã phường thị trấn ở cấp độ hai.
Xã phường, thị trấn ở cấp độ một.
Bên cạnh đó, UBND tp Hà Nội ban hành công điện hỏa tốc về việc tăng cường thực hiện các giải pháp phòng chống dịch COVID-19.
Trong dịp Tết Dương lịch và đầu năm mới hai nghìn hai mươi.
Trước diễn biến ngày càng phức tạp dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Số ca bệnh mắc mới tăng nhanh, không rõ nguồn lây nhiễm.
Chủ tịch UBND tp Hà Nội Chu Ngọc Anh yêu cầu tiếp tục thực hiện nghiêm các giải pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Tăng cường kiểm tra, xử lý các tổ chức.
Cá nhân vi phạm, đặc biệt tại các địa điểm công cộng, nhà ga, sân bay, bệnh viện, chợ, siêu thị.
Không để phát sinh tình trạng tập trung đông người trên địa bàn.
Kiên trì tuyên truyền, vận động người dân có việc cần thiết mới ra ngoài.
Đối với Ủy ban nhân dân, ban chỉ đạo các quận, huyện, thị xã căn cứ vào cấp độ dịch trên địa bàn.
Để áp dụng các biện pháp hành chính phù hợp và chỉ đạo các lực lượng chức năng thường xuyên kiểm tra.
Giám sát, xử phạt các trường hợp vi phạm quy định về phòng chống dịch.
Các địa phương tăng tối đa công suất thu dung điều trị F0 tại xã, phường, tại nhà khi đủ điều kiện.
Giả soát lại trang thiết bị y tế tại các trạm y tế lưu động như oxy, thuốc điều trị.
Thiết bị đo SPO2, xem xét cần thiết thì có thể bố trí phòng cấp cứu.
Chủ tịch Hà Nội yêu cầu các địa phương duy trì thường trực 24/7 các đội phòng chống dịch cơ động.
Tại các cơ sở y tế đảm bảo xử lý nhanh, kịp thời các tình huống dịch bệnh xảy ra trên địa bàn.
Giám sát chặt người về từ các quốc gia vùng có dịch, tăng cường giám sát phát hiện biến chủng mới Omicron tại cộng đồng.
Luôn trong tình trạng sẵn sàng phản ứng nhanh với các thông tin để phát hiện sớm, truy vết, điều tra, xác minh.
Khoanh vùng dập dịch kịp thời, không để nguồn bệnh lây lan ra cộng đồng.
Tăng cường các biện pháp phòng và kiểm soát lây nhiễm COVID-19 trong các cơ sở.